Thưa bác sĩ, trước đây thì em đã biết được vai trò và giá trị rất là quan trọng.
Cũng như là đã sử dụng yến sào để bồi bổ cơ thể rồi.
Và gần đây thì có người còn giới thiệu em về sản phẩm có sự kết hợp giữa én sào và hồng sâm nữa.
Có tác dụng rất tốt. Vậy là em đang muốn mua dùng.
Mong là bác sĩ hãy tư vấn giúp em ạ.
Cảm ơn câu hỏi của bạn xem chương trình. Tuy nhiên chúng tôi sẽ xin tư vấn chung chứ không cụ thể.

Và điều kiện cũng như là tình trạng dinh dưỡng như thế nào, chế độ ăn như thế nào.
Và chúng ta sẽ quay trở lại về vấn đề chuyên môn.
Là về giá trị dinh dưỡng của tổ yến cũng như là các cái phương phương thức.
Mà sử dụng tổ yến trong y học phương Đông.
Chúng ta đã nói trong phần trước của chương trình.
Bây giờ tới phần 2 là hồng sâm.
Chúng tôi sẽ nói một cách tóm tắt như thế này.
Chúng ta rất là quen thuộc với
Từ nhân sâm. Và một trong những quốc gia rất là nổi tiếng đó là Hàn Quốc.
Rất là nổi tiếng về nhân sâm.
Quý vị có biết là trong nhân sâm thì có cái thuật tên của nó là Panax.
Từ này có nghĩa là làm cho mọi người khỏe lên. Dạ vâng.
Đây là cái tên mà do một nhà khoa học người Nga là Mayer đặt ra.
Thế thì vai trò của sâm là đầu tiên là của nhân sâm.
Nhân sâm tức là củ sâm đã được trồng lên thì nó có nhiều vai trò.
Vai trò của nó dựa trên cái hoạt chất mà chúng ta gọi là saponin.
Và hoạt chất chủ yếu của nó là.
Ginsenoid và nhiều các cái gọi là sắc.
Tức là những cái nhánh nhỏ của các cái hoạt chất này.
Chứ còn nếu mà chúng ta dựa vào là.
Carbohydrate rồi chất đạm, chất bột đường, amino acid.
Thì vai trò chính của nhân sâm nó nằm ở trong các cái hoạt chất.
Và nhân sâm sau khi được trồng thì sẽ được thu hoạch.
Cái sự khác biệt của hồng sâm là ở đâu?
Là hồng sâm là cái tuổi thu hoạch của cái cây sâm này là cao.
Tối thiểu phải đạt được từ 6 năm trở lên thì mới được thu hoạch.
Phần thứ hai là liên quan đến cái kỹ thuật.
Để cho người ta thu hoạch và người ta chế biến.
Và trong quá trình chế biến này thì những cái tác dụng không mong muốn.
Của nhân sâm sẽ được loại trừ đi.
Vì vậy là theo các cái khuyến nghị và các cái kiến thức.
Mà chúng tôi đạt được về phía các cơ quan nghiên cứu về sâm của Hàn Quốc.
Thì có nêu ra là nếu là hồng sâm và đã áp dụng các cái kỹ thuật tốt.
Có thể sử dụng được cho người bị tăng huyết áp.
Và sử dụng được cho phụ nữ mang thai.
Vì vậy là khi bạn mua thì bạn nhất định là phải tìm hiểu.
Thật là kỹ sản phẩm bạn mua. Ừ. Còn là.
Câu hỏi thứ hai của bạn là chúng tôi thấy sản phẩm là vừa có sâm.
Và vừa có tổ yến. Dạ vâng. Thì có được không?
Với điều kiện là bạn phải xem sản phẩm này là đơn vị nào sản xuất, công nghệ như thế nào, có những cái.

Bằng sáng chế phát minh hay không.
Bằng sáng chế là một điều rất là quan trọng.
Bên cạnh cái việc cấp phép của các cơ quan quản lý nhà nước.
Vì vậy là chúng ta hoàn toàn có thể cân nhắc để xem xét được.
Và ở đây thì nó sẽ không liên quan đến việc là vitamin chất khoáng.
Mà nó liên quan đến cái việc tác động của nó dưới cái nhìn của y học phương Đông.
Với cái nhìn của y học phương Đông thì nhân sâm có nhiều công dụng.
Công dụng đầu tiên là bồi bổ sức khỏe.
Nâng cao sức đề kháng.
Hỗ trợ cho hoạt động của các tế bào miễn dịch.
Và cũng có khá nhiều các cái bài nghiên cứu.
Và chứng minh nhiều công dụng khác nữa.
Ví dụ như là điều hòa đường huyết này.
Rồi điều hòa giấc ngủ, v.v.
Nhưng mà dù sao thì chúng ta cũng vẫn phải.
Trước tiên là phải theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Thứ hai là lựa chọn cho thật là đúng.
Và khi mà chúng ta sử dụng thì chúng ta cũng phải lưu ý là cân nhắc lại.
Nếu bạn chưa chắc chắn thì bạn hãy hỏi ý kiến của các cán bộ y tế đang chăm sóc sức khỏe.
Cho cá nhân mình, chúng ta có bác sĩ gia đình.
Chúng ta có trạm y tế của các địa phương.
Nếu mà bạn ở địa phương nào.
Hiện nay thì có thể nói là cũng có điều kiện để tiếp cận.
Tại vì cũng có khá nhiều các cái đường dây.
Gọi là tư vấn về các vấn đề này.
Nên là chúng tôi hy vọng là bạn có thể chọn lựa được những cái phương án.
Để hỗ trợ cho sức khỏe của mình một cách nhanh, tiện và chính xác nhất.
Đây là điều quan trọng nhất là phải được chính xác và phù hợp với mình.